Xin kính chúc quý vị sẽ có một ngày mới thật là nhiều niềm vui và công việc thuận lợi.
Ngay sau đây là nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 22 tháng 11, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 tiếp tục chương trình làm việc bước vào ngày làm việc thứ 18.
Buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe và thảo luận về các báo cáo kết quả tiếp công dân, xử lý đơn thư và giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm 2019.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi.
Chào mừng cột mốc kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Australia.
Ubnd thành phố Cần Thơ phối hợp cùng với Tổng lãnh sự quán Australia.
Đã tổ chức hoạt động nhằm truyền tải thông điệp tăng cường chung tay xây dựng và bảo vệ môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu của hai quốc gia và của thành phố Cần Thơ.
Việt Nam và Australia thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 26 tháng 2 năm 1900.
Trải qua chặng đường gần nửa thế kỷ, quan hệ hai nước phát triển ngày càng mạnh mẽ và thu.

Trong nhiều năm qua, chính phủ Australia đã có những đóng góp thiết thực cho đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời, việc công bố chương trình đối tác thích ứng biến đổi khí hậu được triển khai thực hiện tại đồng bằng sông Cửu Long.
Với tổng mức đầu tư là 2.500.000 đô la Úc, thực hiện trong giai đoạn 2023-2025, sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa sự gắn bó.
Trong mối quan hệ hợp tác, hữu nghị giữa hai nước cũng như giữa Tổng lãnh sự quán Australia và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và Tổng lãnh sự quán Australia đã trồng cây lưu niệm tại công viên sông Hậu.
Nhằm thiết thực chào mừng sự kiện quan trọng này.
Cũng trong ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo Liên hoan phim Italia 2000.
Đây là cơ hội để khán giả Việt Nam có thể hiểu hơn về nền điện ảnh của đất nước Italia cũng như những gì mà điện ảnh nước này đề cập tới.
Phát biểu tại họp báo, Đại sứ Italia tại Việt Nam đã chia sẻ sự kiện điện ảnh này do Đại sứ quán Italia tại Việt Nam.
Phối hợp Liên hoan phim châu Á tại Rome tổ chức nhằm mang đến cho công chúng Việt Nam cái nhìn về điện ảnh đương đại của Italia.
Thông qua các thể loại chính kịch, hài kịch với các đề tài gần gũi với cuộc sống.
6 bộ phim được trình chiếu là những bộ phim đặc sắc ở thể loại chính kịch và hài kịch, nhiều phim trong đó đoạt giải ở những liên hoan danh tiếng.
Liên hoan phim 2023 sẽ mang đến những câu chuyện xoay quanh cuộc sống đô thị.
Mô tả xã hội đương đại của Italia đang đối mặt với những thách thức mới, trong khi vẫn cố gắng kết nối, duy trì di sản truyền thống.
Liên hoan phim Italia 2023 sẽ diễn ra từ ngày 27 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội.
Trong ngày 21 tháng 11, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với Hội đồng Anh tổ chức tọa đàm Thành phố Sáng tạo Hà Nội.
Xây dựng thương hiệu và phát triển nguồn lực.
Trong khuôn khổ tuần lễ thiết kế sáng tạo Hà Nội 2024.
Tại tọa đàm xây dựng thương hiệu và phát triển nguồn lực, ông Đỗ Đình Hồng, Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội khẳng định.
Việc phát triển thành phố sáng tạo nằm trong lộ trình kế hoạch phát triển bài bản của thành phố Hà Nội.
Cùng với đó, dự thảo luật thủ đô sửa đổi có điều khoản riêng về lĩnh vực văn hóa sáng tạo.
Với việc thành phố sẽ có quy hoạch chung về thiết kế đô thị, phát triển nguồn lực cho xây dựng, phát triển thành phố sáng tạo.
Hà Nội cũng có chính sách về phát triển nguồn lực cho xây dựng thành phố sáng tạo.
Bao gồm chính sách đối với nghệ nhân, việc truyền dạy cho thế hệ sau.
Buổi tọa đàm cũng đặt ra các vấn đề về việc phát triển thương hiệu của các thành phố sáng tạo.
Trong đó có Hà Nội, cũng như đề xuất cách thức phát triển cộng đồng sáng tạo tại các đô thị.
Đây cũng là một phần thông điệp mà hội thảo quốc tế muốn truyền tải trong mục tiêu hành động.
Đó chính là sự kết nối có hiệu quả giữa các nhà sáng tạo đa thế hệ đầy tài năng.
Từ đó đưa ra các phương án hành động giúp thủ đô định hình giá trị và nét đặc sắc trong thương hiệu của mình.
Thưa quý vị, để bảo đảm tiến độ dự án xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội.
Hiện nay trên các công trường đang có 29 mũi thi công với hàng nghìn công nhân máy móc.
các đơn vị quyết tâm đảm bảo tiến độ hoàn thành dự án vào năm hai nghìn hai mươi
2027 theo yêu cầu, dù vẫn còn một số khó khăn nhất định.
Gói thầu số 11 dài 10 km đi qua địa bàn huyện Thường Tín là một trong những gói thầu triển khai sớm nhất.
Hiện liên danh các nhà thầu đang tiến hành đắp cát nền đường và xử lý nền đất yếu.
Ngay sau khi mà khởi công thì nhà thầu cũng là tập trung huy động máy móc và thiết bị để thi công đáp ứng tiến độ đề ra.
Hiện nay thì mặt bằng nhà thầu nhận được khoảng trên 80% và khi có mặt bằng đến đâu.
thì sẽ có một số khó khăn nhất định
Thầu cũng triển khai đến đấy. Hiện nay nhà thầu đã triển khai được trên 9 mũi thi công, bao gồm cả cầu và đường.
Với trên 91% diện tích đã được thực hiện xong công tác giải phóng mặt bằng, dự án xây dựng đường vành đai 4.
Các nhà thầu, đơn vị thi công đã hoàn thiện thủ tục xây dựng, tập trung huy động trên 200 kỹ sư, công nhân kỹ thuật.
Cùng hàng chục máy móc thiết bị đã được huy động với 29 mũi thi công trên toàn tuyến.
Cái khối lượng thực hiện đến nay thì đối với phần đường là tiến hành thi công.
Thử xong các cái phạm vi xử lý nền yếu bằng cọc xi măng đất và tiến hành đắp cát trên công trường một vài điểm.
Để tạo thuận lợi cho việc triển khai thi công, Ban quản lý dự án kiến nghị các quận huyện đẩy nhanh công tác khảo sát.
Lập thẩm định phê duyệt phương án di chuyển kịp thời trong mùa khô sắp tới thì mới bảo đảm hoàn thành giải phóng mặt bằng trong năm nay.
Riêng nguồn cung ứng vật liệu cho dự án, hiện 10 mỏ cát và một mỏ đất được cấp giấy phép khai thác.
Tuy nhiên, do nhu cầu còn rất lớn, Hà Nội tiếp tục đề xuất các tỉnh lân cận hỗ trợ cung ứng.
Trong thời gian trước mắt thì Hà Nội cũng có ý kiến với các tỉnh xung quanh và các địa phương xung quanh cũng đã có cái hỗ trợ.
Cũng như các cái mỏ vật liệu của các địa phương xung quanh được phép cấp phép ra khỏi địa bàn tỉnh thì cũng đã cấp phép cho dự án trong thời gian trước mắt.
Mặt khác, Ban quản lý dự án cũng đã đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xem xét.
Cấp phù hiệu riêng cho các phương tiện vận tải của nhà thầu hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ trên một số tuyến đường.
Để đảm bảo cung cấp nguyên vật liệu phục vụ thi công đường song hành.
Nhằm xúc tiến thương mại, tạo cầu nối để các doanh nghiệp kết nối giao thương.
Triển lãm quốc tế về thực phẩm, đồ uống, thiết bị làm bánh, nhà hàng khách sạn và cung ứng dịch vụ tại Việt Nam Food and Hotel Hanoi 2022.
Đã khai mạc vào sáng ngày 21 tháng 11.
Với sự góp mặt của 113 nhà trưng bày đến từ 19 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Triển lãm Food and Hotel Hà Nội 2023 là cơ hội gắn kết các doanh nghiệp hợp tác kinh doanh.
Kết nối nhà sản xuất, xuất khẩu quốc tế đến gần với các đơn vị nhập khẩu, phân phối, bán lẻ nội địa của Việt Nam.
Ngoài không gian trưng bày, sự kiện còn diễn ra hội nghị thượng đỉnh về kinh tế xanh.
Kinh tế số và năng suất kinh doanh trong ngành nhà hàng ẩm thực, cuộc thi đầu bếp tài năng Hà Nội lần 2.
Việt Nam có tiềm năng rất tốt trong phát triển thực phẩm và ngành du lịch khách sạn.
Song cần kết nối để tạo ra các tour du lịch về ẩm thực và văn hóa kết hợp với các nhà hàng khách sạn.
Chính phủ cần chú trọng hơn nữa, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp liên quan thúc đẩy phát triển.
Nâng cao sản phẩm địa phương như là mời thêm nhiều nhà hàng tiêu chuẩn Michelin đến.
Tổ chức nhiều cuộc thi uy tín, từ đó phát triển du lịch ẩm thực.
Dự báo doanh thu ngành dịch vụ nhà hàng, khách sạn, khu du lịch và quầy ăn uống F&B tại Việt Nam.
Sẽ đạt gần 610.000 tỷ đồng, tăng trưởng 18% trong năm 2023 và đạt giá trị gần 1 triệu tỷ đồng vào năm 2026.
Cam Cao Phong đã và đang trở thành cây trồng chủ lực trong phát triển nông nghiệp của địa phương.
Cùng với phát triển quy mô sản xuất, chất lượng cam Cao Phong Hòa Bình cũng ngày càng ngon.
Mẫu mã đẹp nhờ kỹ thuật canh tác và quy trình sản xuất sạch đáp ứng nhu cầu.
Và niềm tin của người tiêu dùng.
Diện tích cây có múi toàn huyện Cao Phong hiện có là 1.744,4 ha, trong đó diện tích cây cam là 1.357,4 ha.
Năm 2023, sản lượng dự kiến 20.000 tấn.
Để phát triển cam theo hướng bền vững, tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều chỉnh rà soát lại vùng trồng cam theo quy hoạch.
Mở rộng thị trường tiêu thụ chủ yếu ở các tỉnh thành miền Bắc và xuất khẩu.
Trong đó tập trung vào thị trường Hà Nội với hệ thống phân phối bán lẻ.
Tại các siêu thị, chợ đầu mối.
Bên cạnh đó, hàng năm huyện Cao Phong cũng bố trí nguồn kinh phí để tập huấn cho các hộ sản xuất.
Đồng thời hỗ trợ 20 triệu đồng một hectare để người dân thực hiện mô hình trồng cam theo tiêu chuẩn VietGAP.
Với định hướng 100% diện tích sản xuất cam tại địa phương sẽ thực hiện theo mô hình này. Như năm ngoái là cũng thu được lãi được khoảng 250 triệu. Thế năm nay thì.
Cũng mới bắt đầu bán cho nên là nhưng mà ước tính là cũng hy vọng là một năm là cũng đã thành công như năm ngoái.

và giải pháp đồng bộ cụ thể bên cạnh đó chính quyền cũng phối hợp với viện bảo vệ thực vật
các cơ quan liên quan xây dựng giải pháp kỹ thuật cải tạo đất tạo quỹ đất sạch sâu bệnh phục vụ tái canh cây có múi
Hợp với Viện Bảo vệ Thực vật, các cơ quan liên quan xây dựng giải pháp kỹ thuật cải tạo đất, tạo quỹ đất sạch sâu bệnh phục vụ tái canh cây có múi.
Đồng thời tổ chức lại sản xuất cây ăn quả có múi một cách bền vững nhằm bảo đảm các yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và truy xuất nguồn gốc sản phẩm, cải thiện hạ tầng phục vụ sản xuất, lấy doanh nghiệp hợp tác xã làm nòng cốt.
Là trung tâm kết nối người sản xuất với thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Những năm gần đây, chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030 đã tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Thay đổi diện mạo nhiều thôn buôn miền núi và trong đó phải kể đến hiệu quả của việc đầu tư hệ thống giao thông nương rẫy.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Suối Trai, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ khi có con đường bê tông dài hơn 249 mét, kinh phí gần 780 triệu đồng, băng qua hơn 100 hecta đất sản xuất.
Ông Ma Tam cũng như hàng trăm hộ dân khác ở huyện miền núi Sơn Hòa không còn gặp nhiều khó khăn trong việc lưu thông đi lại.
Người dân đã chủ động và tích cực hơn trong thăm nom nương rẫy, vì thế mà kịp thời phát hiện phòng trừ sâu bệnh.
Đến mùa thu hoạch, nông sản vận chuyển thuận lợi, không còn cảnh trung chuyển gây tốn kém chi phí và thất thoát do đường xá lầy lội.
Kia đấy chưa làm đấy, ruộng tôi 2 ngày xe máy cày ở trong ruộng luôn. Máy cày ở trong ruộng luôn, cả máy tuốt ở ruộng lún luôn mà. Cái cô kêu máy kéo nữa chứ. Bây giờ đây là im rồi. Không chỉ ở huyện miền núi Sơn Hòa, chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn.
2021-2030 cũng đang lan tỏa mạnh mẽ đến hai huyện miền núi khác của tỉnh Phú Yên là Sông Hinh và Đồng Xuân.
Ngoài xóa nhà ở tạm, hiệu quả thiết thực nhất của chương trình phải kể đến việc xây dựng hệ thống giao thông nương rẫy và kênh mương nội đồng vùng đồng bào dân tộc thiểu số.

là xây dựng hệ thống giao thông nương dẫy và canh mương nội đồng vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi
Trong giai đoạn 2021 2025, tỉnh Phú Yên đã lồng ghép vốn để thực hiện 3 chương trình mục tiêu quốc gia là xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững, phát triển kinh tế xã hội.
Cùng các chương trình khác với tổng vốn đầu tư hơn 170 tỷ đồng.
Qua gần 3 năm triển khai, các chương trình đã phát huy hết nguồn lực phục vụ cho đầu tư phát triển.
Từng bước đưa bộ mặt vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi ngày càng khởi sắc hơn.
tàu sân bay uss carl vinson của mỹ ngày hai mươi một tháng mười một đã cập cảng căn cứ hải quân

Ở thành phố Busan, cách thủ đô Seoul 320 km về phía đông nam.
Theo giới chức quân đội Hàn Quốc, chuyến thăm của tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Thuộc nhóm tác chiến tàu sân bay 1 CSG-1 của Mỹ này cho thấy thế trận phòng thủ kết hợp vững chắc.
Của Liên minh Hàn Mỹ và khả năng ứng phó của hai bên đối với các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa.
USS Carl Vinson là tàu sân bay thứ ba của Mỹ thăm Hàn Quốc trong năm nay, sau tàu USS.
Nimitz hồi tháng 3 và USS Ronald Reagan hồi tháng 10.
Chuyến thăm Hàn Quốc của tàu sân bay USS Carl Vinson diễn ra trong bối cảnh Mỹ đang tái khẳng định cam kết an ninh.
Đối với Hàn Quốc, cũng như việc Triều Tiên vừa công bố chuẩn bị phóng tên lửa đẩy vệ tinh lên quỹ đạo.
Ngày 21 tháng 11, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh kêu gọi các bên kiềm chế.
Giảm leo thang căng thẳng cho bán đảo Triều Tiên.
Chính quyền Mỹ ngày 20 tháng 11 đã thông báo quyết định cung cấp một gói viện trợ quân sự mới.
Trị giá 100 triệu đô la Mỹ cho Ukraine trong bối cảnh Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin thăm nước này.
Bất chấp sự bế tắc tại Quốc hội Mỹ trong việc phê duyệt ngân sách lớn hơn.
Trong chuyến thăm Ukraine, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin công bố gói viện trợ bổ sung cho Ukraine.
Như đạn pháo, phương tiện đánh chặn phòng không và một số vũ khí chống tăng với tổng trị giá.
theo vị bộ trưởng quốc phòng mỹ gói hỗ trợ cho mỹ là một số vũ khí chống tăng với tổng trị giá một trăm linh triệu đô la mỹ
Quân sự trên sẽ góp phần đáp ứng nhu cầu ngay lập tức của Ukraine trong cuộc xung đột với Nga.
Phản ứng với việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine, phía Nga nhiều lần khẳng định những động thái này.
Sẽ chỉ làm cuộc xung đột kéo dài và gia tăng nguy cơ đối đầu trực tiếp với Nga.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày 20 tháng 10 đã kêu gọi các quốc gia phương Tây ngừng viện trợ cho Ukraine.
Ngay lập tức và tiến hành đàm phán dựa trên tình hình thực tế.
Khoảng 95% nhân viên tại công ty trí tuệ nhân tạo OpenAI của Mỹ.
Đã cùng ký vào một bức thư ngỏ yêu cầu hội đồng quản trị từ chức và phục chức cho giám đốc điều hành là Sam Altman.
Người vừa bị sa thải, nếu không thì họ sẽ nghỉ việc.
Trong bức thư gửi tới Hội đồng Quản trị OpenAI ngày 20 tháng 11.
Cộng đồng nhân viên cho rằng việc sa thải ông Sam Altman gây tổn hại tất cả công việc đang thực hiện.
Làm suy yếu sứ mệnh của OpenAI.
Các nhân viên nói việc sa thải ông Altman thể hiện hội đồng quản trị hiện tại.
Không đủ năng lực giám sát OpenAI.
Và dọa sẽ nghỉ việc và đầu quân cho Microsoft, nơi làm việc mới của ông Sam Altman.
nếu các yêu cầu của họ không được đáp ứng.
Đáng chú ý, trong số những người ký vào bức thư còn có một trong bốn thành viên hội đồng quản trị của công ty này.
Mặc dù nhận được sự tín nhiệm của đông đảo nhân viên và đồng nghiệp.
Ông Sam Altman, cựu giám đốc điều hành, quyết định không quay trở về công ty.
Mà đồng ý gia nhập Microsoft để lãnh đạo một nhóm chuyên nghiên cứu AI tiên tiến mới.
Nhà chức trách Somali cho biết lũ lụt nghiêm trọng ở nước này đã cướp đi sinh mạng.
Của gần 50 người và khiến gần 700.000 người phải rời bỏ nhà cửa.
Dự báo mưa lớn bắt đầu từ ngày 21 tháng 11 có thể làm trầm trọng hơn tình trạng tồi tệ hiện nay.
Nhà chức trách Somali cho biết lũ lụt nghiêm trọng ở nước này đã cướp đi sinh mạng của gần 50 người.
Và khiến gần 700.000 người phải rời bỏ nhà cửa.
Dự báo mưa lớn bắt đầu từ ngày 21 tháng 11 có thể làm trầm trọng hơn tình trạng tồi tệ hiện nay.
Cuối tuần trước, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA ước tính.
Số người phải sơ tán do mưa lũ tại Somali đã tăng gần gấp đôi trong một tuần.
Trong khi có tới 1,7 triệu người bị ảnh hưởng.
Không chỉ vậy, mưa lũ còn phá hỏng đường xá, cầu cống tại một số khu vực.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và nguồn cung, kéo theo các mặt hàng thiết yếu gia tăng.
Liên Hợp Quốc cảnh báo khoảng 4,3 triệu người ở Somali, tương đương 25% dân số nước này.
Có nguy cơ lâm vào nạn đói vào cuối năm nay như một hệ quả của lũ lụt.
Trên báo Tiền Phong số ra ngày hôm nay có bài viết Vịnh Hạ Long đang ở cảnh báo đỏ.
Mới đây thì tạp chí du lịch nổi tiếng của Mỹ là Fodor's Travel sau khi công bố danh sách Gold List.
Các điểm đến nên ghé thăm trên thế giới thì họ đã công bố danh sách No List 2024.
Có nghĩa là các điểm nên dừng ghé thăm trên thế giới gồm có 9 điểm đến.
Trong đó có Vịnh Hạ Long của Việt Nam. Là di sản thiên nhiên thế giới.
Thế nhưng vài năm trở lại đây thì Vịnh Hạ Long liên tiếp phải gánh chịu những tác động thô bạo.
Từ con người khiến môi trường cảnh quan bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long của Việt Nam đang ở tình trạng cảnh báo đỏ.
Loạt yếu tố bất lợi như là sự cố SCB thì doanh nghiệp khó khăn, bất động sản đóng băng.
Đã khiến cho tình hình nợ xấu của nhiều ngành ngân hàng xấu thêm.
Bài viết "Nợ xấu ngân hàng phình to" được đăng tải trên báo Kinh tế Đô thị.
Dẫn lời tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, cảnh báo hệ thống ngân hàng cần phải chuẩn bị tâm lý đối mặt với cơn bão.
Đó chính là nợ.
Xấu ngày hôm nay chưa được xử lý xong thì lại có thêm nợ xấu mới.
Và như vậy thì sẽ gây áp lực rất lớn đến tình trạng tài chính của các ngân hàng thương mại.
Nếu tính cả việc giãn, hoãn hay là chuyển nhóm nợ.
Thì nợ xấu của ngành ngân hàng sẽ còn tăng ít nhất là gấp đôi.
Báo Nhân dân hôm nay có bài viết Nhận diện quản lý di sản văn hóa phù hợp xu thế phát triển.
Sau 20 năm thực thi, đã đến lúc Luật Di sản Văn hóa 2001 được điều chỉnh.
Bổ sung cho phù hợp với xu thế phát triển hiện nay.
Điều này đang được cụ thể trong dự thảo Luật Di sản văn hóa sửa đổi.
Do Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch soạn thảo.
So với Luật Di sản Văn hóa năm 2001 và Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Luật Di sản Văn hóa năm 2009, dự thảo Luật Di sản Văn hóa sửa đổi.
Tăng từ 7 chương lên 10 chương, từ 74 điều lên 154 điều.
Trong đó tách bảo tàng thành một chương riêng, bổ sung các chương.
Bảo vệ và phát huy giá trị di sản tư liệu, hoạt động kinh doanh, dịch vụ.
Về di sản văn hóa, chuyển đổi số trong bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Mặc dù Nghị định 123/2020 NDCP đã quy định thời hạn bắt buộc hoàn thành.
Chuyển đổi từ hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu xuất hóa đơn điện tử.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu cho khách hàng theo từng lần bán.
Thế nhưng vẫn không thể thực hiện được ngay.
Theo bài viết xuất hóa đơn điện tử bán lẻ xăng dầu.
Vì sao chần chừ?
Được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng, lũy kế đến ngày 31 tháng 10.
Cơ quan thuế đã tiếp nhận và xử lý hơn 5,6 tỷ hóa đơn.
Tuy nhiên thì phần lớn các đại lý, đầu mối kinh doanh xăng dầu chưa kịp triển khai.
Loại hóa đơn này do chi phí đầu tư lớn trong bối cảnh doanh nghiệp khó khăn.
Còn theo Bộ Công Thương, việc áp dụng ngay quy định bắt buộc phải có hóa đơn điện tử.
Và kết nối hóa đơn điện tử với cơ quan thuế sẽ gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Gây đứt nguồn cung, ảnh hưởng tiêu cực đến nguồn cung xăng dầu trên thị trường.
Dạy thêm, học thêm, cấm cứ làm, cấm cứ cấm, làm cứ làm.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Thông tư 17/2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo từng được xem là cây gậy có sức nặng.
Hy vọng sẽ giải quyết được tình trạng dạy thêm học thêm tràn lan.
Vậy mà hơn 10 năm trôi qua, vấn nạn này vẫn chưa có dấu hiệu.
Được cải thiện, thậm chí còn trở nên nóng bỏng trên diễn đàn Quốc hội mấy ngày qua.
Dạy thêm học thêm không chỉ gây tốn kém cho phụ huynh, quá tải cho học sinh.
Mà còn phô bày một hình ảnh xấu xí về người thầy khi nơi này nơi kia phản ánh có tình trạng.
Giáo viên ép học sinh đi học thêm, các nhà trường tổ chức dạy thêm.
Với hình thức tự nguyện kiểu ép buộc.
Bài viết khó quản lý khi cho thuê căn hộ lưu trú theo giờ là bài viết được đăng tải.
Trên báo Lao động phản ánh tình trạng gần đây.
Chủ một số căn hộ trung cư trên địa bàn Hà Nội cho khách thuê căn hộ theo giờ.
Hoặc là ngắn ngày khá là phổ biến.
Thay vì kinh doanh lưu trú dưới dạng khách sạn có biển hiệu và đăng ký.
Những điểm cho thuê này được đặt trong các tòa nhà khu dân cư.
Loại hình kinh doanh này thì đang bộc lộ nhiều bất cập.
Theo ông Nguyễn Văn Đính, Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Cá nhân đơn vị kinh doanh cho thuê căn hộ theo giờ ngắn ngày đều không được cơ quan chức năng cấp phép.
Việc cho thuê căn hộ theo giờ ngắn ngày hiện nay là hoàn toàn tự phát.
Không thông báo với chính quyền địa phương.
Gây nên những khó khăn cho công tác quản lý của các cơ quan chức năng. Và những thông tin của tiểu mục điểm báo vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới sáng ngày hôm nay của.